Trước đó. Trong khi đó, ngày hôm qua cũng đã ghi nhận kỷ lục mới về số bệnh nhân được điều trị khỏi là hơn 27.500 người. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua đã ban hành kế hoạch phối hợp vận chuyển người lao động giữa các tỉnh thành phố đến làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh trong tình hình mới.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã đưa ra 3 phương thức vận chuyển bằng đường bộ, đường sắt và đường hàng không.
Đối với đường bộ, Ủy ban nhân dân thành phố cũng đặt ra 3 phương thức vận chuyển.
Riêng phương thức vận chuyển bằng đường sắt và đường hàng không phải thực hiện theo kế hoạch phương án của Bộ Giao thông Vận tải.
Thời gian triển khai chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10 và giai đoạn 2 dự kiến triển khai vào tháng 11.
Ubnd tp Hcm giao Sở Giao thông Vận tải thành phố làm cơ quan đầu mối.
Phối hợp với các sở ngành địa phương, doanh nghiệp, các bến xe để triển khai tổ chức.
Đồng thời báo cáo Bộ Giao thông Vận tải để xem xét triển khai phương thức vận chuyển người lao động bằng đường sắt và đường hàng không.
Đảm bảo phù hợp với nhu cầu và tình hình kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Sau 12 giờ đồng hồ tích cực điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an huyện Tiên Du.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã điều tra làm rõ nhóm thanh niên giết người gây xôn xao dư luận xảy ra vào ngày 29 tháng 9 tại xã Đại Đồng, huyện Tiên Du.
Theo điều tra ban đầu, do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Đình Hưởng ở huyện Tiên Du và Lý Khánh Linh ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã hẹn gặp nhau giải quyết mâu thuẫn.
hưởng gọi thêm chín thanh niên
9 thanh niên khác chuẩn bị hung khí, còn Linh rủ thêm Đặng Văn Tâm cũng ở Sơn La.
Nhóm của Hưởng liên tiếp tấn công vào vùng đầu bụng của Linh và Tâm, khiến Tâm chấn thương sọ não và tử vong ngay sau đó.
Còn Linh bị thương nặng. Hiện cơ quan công an đã thu hồi nhiều tăng vật có liên quan, đồng thời tạm giữ hình sự 10 đối tượng về hành vi giết người để điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại An Giang, để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản, Trần Thanh Nhàn, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vừa bị công an huyện An Phú tạm giữ hình sự.
Ngày 25 tháng 9, Công an huyện An Phú nhận được tin báo về việc gia đình người dân trên địa bàn xã Phú Hữu bị trộm đột nhập lấy đi lượng lớn tiền và vàng.
Tương đương với khoảng 45 chỉ vàng. Lực lượng công an huyện đã xác minh và phát hiện Trần Thanh Nhàn là hàng xóm của nạn nhân có dấu hiệu nghi vấn.
Trưa ngày 29 tháng 9, tiến hành kiểm tra khám xét, lực lượng công an thu giữ trên người Nhàn gần 12 triệu đồng, một nhẫn vàng 24 carat.
Đấu tranh, Trần Thanh Nhàn đã thừa nhận hành vi của mình.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại số 10, ngách 12/36 Nguyễn Văn Trỗi, phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội là đối tượng Lò Văn Khải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại bản Búa, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Mạnh Hùng, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 1, xã Hanh Cù, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.